Để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 và thực hiện nghiêm chỉ thị 16 trên địa bàn thành phố Vinh.
Công an tỉnh Nghệ An và các lực lượng chức năng đã bố trí chốt trực kiểm soát người ra vào thành phố Vinh ở 13 điểm cửa ngõ thành phố.
Giữa thời tiết nắng nóng gay gắt của miền Trung, vượt qua mọi thiếu thốn về vật chất, trở ngại về thời tiết.
Lực lượng tuyến đầu vẫn kiên trì bám chốt, quyết tâm hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao để đẩy lùi dịch bệnh.
Giờ trưa, thời tiết nắng như thiêu như đốt. Thế nhưng các lực lượng công an, quân sự, đoàn viên thanh niên vẫn bám trụ các chốt kiểm soát để phòng chống dịch.
Tại chốt kiểm soát cầu Bến Thủy nối tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh, đây là một trong những chốt quan trọng.
Cán bộ chiến sĩ đã phải làm việc liên tục để kiểm soát người ra vào vùng dịch.
Với tinh thần của thanh niên là đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Quyết tâm hết mình tham gia vào.
Mọi mặt trận để cùng chung sức, chung lòng đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Nhiệt độ ở trong nhà nó thường thường khoảng 35 độ thì nhiệt độ ngoài trời nó nằm khoảng 42 đến 43 độ.
Dù là nắng nhưng mà anh em cũng rất là cũng vì nhiệm vụ trách nhiệm cho nên là anh em cũng phải cố gắng để hoàn thành cái nhiệm vụ chốt chặn.
Còn tại chốt kiểm soát thuộc xã Hưng Hòa, thành phố Vinh, nằm giữa một cánh đồng.
Chiếc lều bạt giã chiến là nơi duy nhất để các chiến sĩ nghỉ ngơi trong những phút ít ỏi.
Thấu hiểu được sự vất vả của lực lượng chốt chặn.
Nhiều người dân thành phố Vinh đã mang tặng những chai nước mát, suất cơm nghĩa tình để góp phần động viên các chiến sĩ hoàn thành tốt nhiệm vụ. Thương các đồng chí giữa nắng giữa mưa, giữa trưa nay sáng nay cũng đã đến ủng hộ, đồng hành cùng với các ủng.
Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo phòng hậu cần bố trí 40 hệ thống lều bạt đủ tiêu chuẩn.
Tại các chốt trên địa bàn thành phố Vinh, huyện Diễn Châu, Nam Đàn, Thanh Trương.
Tại một số điểm chốt trọng điểm.
Các container có lắp đặt điều hòa đã được bố trí để cán bộ chiến sĩ tranh thủ nghỉ ngơi khi giao ca. Các cái phương tiện đi qua lại địa bàn thành phố Vinh rất là đông và cho nên là nó dẫn đến là nếu nó không làm nhanh thì nó sẽ ách tắc cục bộ về cái giao thông và nó ảnh hưởng đến cái chúng ta phải thực hiện cái mục tiêu kép là vừa phát triển kinh tế xã hội nhưng mà cũng vừa phòng chống dịch.
Cuộc chiến với dịch Covid-19 tại Nghệ An dự báo sẽ còn kéo dài và còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, các lực lượng chiến sĩ tuyến đầu vẫn luôn khắc phục mọi khó khăn, vất vả.
Trở ngại của thời tiết, kiên trì bám chốt ngày đêm với quyết tâm đẩy lùi.